Mở đầu sẽ là những thông tin cập nhật về diễn biến cơn bão số 7.
Theo dự báo thì vào chiều nay 14 tháng 10, tâm bão nằm ngay trên vùng biển các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sức gió mạnh nhất cấp 9, giật tới cấp 11.
Cơ quan khí tượng cảnh báo là bão số 7 kết hợp với không khí lạnh nên mưa lớn sẽ xuất hiện ở đồng bằng.
Ven biển Bắc Bộ và các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An từ ngày 14 tháng 10 và kéo dài đến hết ngày 16 tháng 10.
Với tổng lượng mưa là 200 đến 350 mm trên một đợt, có nơi trên 400 mm.
Trong khi đó, thì các khu vực khác ở miền Bắc và tỉnh Hà Tĩnh thì mưa dao động trong khoảng từ 50 đến 150 mm trên đợt.
Cũng theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì dự báo rủi ro đa thiên tai có thể sẽ dồn dập kéo vào nước ta.
Bão số 7 kết hợp với khối không khí lạnh chưa qua và áp thấp nhiệt đới mới đã hình thành đi vào Biển Đông trong ngày 15 tháng 10.
Sau đó có khả năng mạnh lên thành cơn bão số 8 vào cuối tuần này.
Nếu áp thấp nhiệt đới này mạnh lên thành bão.
Thì Biển Đông sẽ có cơn bão số 8.
Trong năm 2020.
Xoáy thuận nhiệt đới này được dự báo sẽ di chuyển hướng về khu vực Trung và Nam Trung Bộ trong những ngày cuối tuần tới.
Các tỉnh Trung Trung Bộ sẽ có thể mưa tăng trở lại từ ngày 16 tháng 10 do ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Và trong ngày 17 tháng 10 thì sẽ mưa rất to.
Đợt mưa tiếp theo này ở khu vực Trung Trung Bộ có thể kéo dài tới khoảng ngày 19 đến ngày 20 tháng 10.
Hiện tại do ảnh hưởng của cơn bão số 7 trên đất liền khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Thì mưa bắt đầu từ sáng ngày hôm nay 14 tháng 10 và kéo dài đến hết ngày 16 tháng 10.
Vì vậy mà lũ trên các sông Đà, sông Thao, Hoàng Long lên nhanh trong ngày hôm nay, ngày 14 và ngày 15 tháng 10.
Trong khi tình hình mưa bão vẫn đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
Thì công tác cứu hộ cứu nạn đối với sự cố ở thủy điện Rào Trăng Ba cũng đang được gấp rút triển khai.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thì vào tối ngày 13 tháng 10 cho biết là lực lượng đã triển khai phương án tiếp cận bằng đường thủy.
Theo chỉ đạo của Ban Chỉ huy tìm kiếm cứu nạn, cứu hộ về sự cố sạt lở tại Thủy điện Rào Trăng Ba.
Thuộc địa phận xã Phong Xuân, huyện Phong Điền và đã tiếp cận cũng như là kết nối với thủy điện Rào Trăng 4.
Chuyển 5 công nhân bị thương tại đây về cấp cứu tại bệnh viện tỉnh.
Chiều 13 tháng 10, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã kết nối được với thủy điện Rào Trăng 4.
Được biết công nhân của thủy điện Rào Trăng 4 đều an toàn.
Tại đây đang có 40 công nhân từ thủy điện Rào Trăng Ba.
Trong đó có 3 chuyên gia người Ấn Độ vượt rừng sang tránh lũ.
Lượng lương thực ở đây còn sử dụng được khoảng một ngày.
Khu vực này nước chảy xiết, chỉ có thể tiếp cận bằng đường thủy.
Nhận tin, Ban Chỉ huy tìm kiếm cứu nạn cứu hộ đã chỉ đạo công an tỉnh triển khai lực lượng tiếp cận ứng cứu.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã cử hai tổ công tác cùng hai cano chở theo lương thực.
Và đã tiếp cận được thủy điện Rào Trăng 4.
Sau khi cung ứng lương thực, hai tổ công tác đã đưa 5 công nhân đang bị thương về bệnh viện chữa trị.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và cơn bão số 6, số 7.
Thì hiện nay nhiều địa phương trên địa bàn thành phố Đà Nẵng vẫn bị ngập sâu trong nước.
Trong 24 giờ qua tại Đà Nẵng tiếp tục có mưa to, mưa rất to.
Một số hồ vừa và nhỏ trên địa bàn đã đầy.
Các hồ thủy điện như là sông Bung 4A, sông Bung 4, A Vương tiếp tục xả tràn.
Để vận hành đưa mức nước về dưới mực nước đón lũ.
Và tính đến nay thì một số xã thuộc địa bàn huyện Hòa Vang vẫn bị ngập nước.
Với khoảng 3 hộ bị ngập.
Mưa lũ cũng đã làm cho 4 người thiệt mạng và gây thiệt hại hàng chục hecta rau màu của người dân.
Một số tuyến đường liên thôn, đê kè bị hư hỏng sạt lở, cây xanh thì bị ngã đổ.
Nhiều hạ tầng y tế, giáo dục bị hư hỏng.
Hiện các lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng đang tổ chức nhiều biện pháp khắc phục ngập úng và mưa lũ.
Tiếp tục hỗ trợ tìm kiếm và cứu nạn tàu cũng như là thuyền viên trên các tàu gặp nạn. Vâng, thưa.
Không chỉ vậy, tại thành phố Đà Nẵng thì cũng do mưa lớn kéo dài liên tục dẫn đến tình trạng ngập lụt diễn ra trên diện rộng.
Và khiến cho nhiều vùng sản xuất hoa màu của bà con nông dân bị thiệt hại nặng.
Khiến sản lượng rau cung ứng ra thị trường giảm mạnh và giá cả thì lại tăng cao hơn so với thời điểm trước bão.
Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Đà Nẵng.
Tại chợ Đống Đa, quận Hải Châu, những ngày gần đây lượng rau xanh về chợ giảm hơn một nửa so với trước.
Các loại rau như xà lách, cải mầm khá khan hiếm.
Rau trong chợ chủ yếu là các loại bí xanh, khoai tây, cà rốt nhưng giá cũng tăng so với trước đây.
Lên gấp đôi luôn.
Thì tại vì không có lụt, không có thì họ phải ấy thôi chứ có mà ăn là may lắm rồi.
Mấy hôm gần đây trời mưa kéo dài, các cái tỉnh ven gần như là các tỉnh.
Miền Trung là bị ngập, nên các cái loại mà rau xanh thì rất là khan hiếm.
Từ hàng của Đà Lạt về, Gia Lai về, nên là giá thì có đắt lên chút ít.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, nhiều vùng rau lớn của thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam vẫn chưa thể tái sản xuất ổn định.
Nên hầu hết tại các chợ truyền thống trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Các tiểu thương phải nhập các loại rau ăn lá, rau gia vị từ các tỉnh Lâm Đồng và Gia Lai.
để bảo đảm cung ứng cho thị trường.
Vì giá hiện nay là Đảng và Nhà nước và thành phố, đặc biệt là thành phố là quan tâm đến cái đời sống của người dân.
Cho nên mọi người phải kinh doanh và đúng theo mặt hàng và đúng chất lượng.
Không để hàng lên, hàng xuống như thế nào mà để mà tăng giá để cho người dân để sinh sống trong thời gian vừa là tiếp tục trong thời gian mưa bão tới.
Để phục vụ nhu cầu tiêu dùng và ổn định thị trường.
Ban quản lý các chợ tại Đà Nẵng cũng tăng cường kiểm soát niêm yết giá.
Tránh việc đầu cơ tích trữ găm hàng tăng giá để bảo đảm phục vụ nguồn thực phẩm cho người dân trên địa bàn.
Nhất là trong thời điểm mưa bão kéo dài.
Thưa quý vị, sau đây sẽ là những thông tin mới nhất về cơn bão số 7.
Hiện bão số 7 đã đi vào vùng biển các tỉnh từ Thái Bình đến Nghệ An.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong vòng 6 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Trong vòng 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Và tiếp tục đi sâu vào đất liền, suy yếu thành một vùng áp thấp trung khu vực Thượng Lào.
Do đó, ngày 14 tháng 10 thì Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp ứng phó với cơn bão số 7.
Hiện các tuyến đê biển chỉ có thể chống bão lên tới cấp 9.
Do đó với sức gió mạnh của cơn bão số 7, gió giật lên đến cấp 10 lúc chiều cường.
Rất có thể sẽ gây nước dâng sóng lớn tràn đê.
Nguy cơ cao mất an toàn.
Dự báo từ ngày 14 tháng 10 đến ngày 16 tháng 10, do ảnh hưởng của bão số 7 kết hợp với không khí lạnh.
Nên ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa to đến rất to và rải rác có rông.
Với tổng lượng mưa phổ biến 150 350 mm một đợt, có nơi trên 400 mm một đợt.
Do đó hiện các hồ thủy lợi và thủy điện đang điều tiết xả lũ, hồ Hòa Bình xả một cửa xả đáy.
Sông Vu Gia Thu Bồn 5 hồ đang xả, sông Hương 4 hồ đang xả lũ.
Trên tuyến biển 330 tàu của Quảng Ninh vẫn đang hoạt động ven bờ.
Hiện trên vùng biển Nam Philippines đang xuất hiện áp thấp nhiệt đới, dự báo sáng ngày 15 tháng 10.
Áp thấp sẽ di chuyển nhanh, có khả năng mạnh lên thành bão số 8.
Và hướng về các tỉnh miền Trung nước ta.
Từ Hà Tĩnh đến Bình Định.
Bên cạnh đó, liên quan đến vấn đề cứu hộ tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Theo thông tin của Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Trong 21 đồng chí vào cứu nạn thủy điện Rào Trăng Ba bị gặp nạn tại trạm kiểm lâm số 7.
Thì có 8 đồng chí thoát nạn và 13 người vẫn còn đang mất tích.
Hiện Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đã huy động nhân lực và vật lực để cứu hộ cứu nạn khu vực này.
Lực lượng tại đấy là có 642 người.
Trong đó là phương tiện là 93 phương tiện.
Sử dụng là 43 ô tô, 2 công đông, 2 cano, 45 máy xúc.
Máy múc và máy gạt và 3 máy bay trực thăng để trinh sát khu vực.
Để phục vụ cho công tác cứu nạn và như thế.
Kết quả thì đến 16 giờ 30 hôm qua thì đã san gạt được 10 km.
Còn cách cái khu vực của trạm kiểm lâm số 3, số 7 là 2 km.
Thì có thể trong sáng nay là như vậy là cái lực lượng sẽ tiếp cận được.
Để tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Sau đấy thì tiếp tục san lạt vào nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba.
Để tìm kiếm cứu nạn đối với người bị mất tích ở khu vực đấy.
Tính đến 23 h ngày 13 tháng 10, mưa lũ đã khiến 36 người tử vong.
Hai người mất tích, 585 nhà bị sập đổ hư hỏng, hơn 135.000 nhà bị ngập.
Hectare lúa và hơn 5.300 hectare hoa màu bị ngập vùi lấp.

Hectare thủy sản bị thiệt hại và gần 333 con gia súc gia cầm bị chết cuốn trôi.
Hiện nay các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam.
Đã đề xuất hỗ trợ khẩn cấp hàng dự trữ quốc gia gồm 6.500 tấn gạo,
Tấn lương khô, 20 thùng mì tôm, các loại thuốc hóa chất khử trùng.
Và vật tư trang thiết bị cứu hộ cứu nạn.
Sau đây sẽ là những thông tin cập nhật do phóng viên thường trú.
Truyền hình Nhân dân tại tỉnh Thừa Thiên Huế thực hiện mà chúng tôi mới nhận được.
Vào sáng ngày 14 tháng 10, thì Ban chỉ đạo Sở Chỉ huy Tiền Phương.
Đóng tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã chia thành hai hướng đường thủy và đường bộ tiến vào khu vực sạt lở.
Để đưa những người bị thương và thi thể nạn nhân vụ sạt lở.
Tại thủy điện Rào Trăng Ba ra ngoài.
Hướng đường bộ tiến theo đường 71 đã được khai thông cơ bản.
Đến gần vị trí xác định có thi thể các nạn nhân và người bị thương để đưa ra ngoài.
Sáng ngày 14 tháng 10, theo ghi nhận của phóng viên.
Thời tiết tại hiện trường tương đối thuận lợi.
Các xe ô tô của đoàn cứu hộ có thể di chuyển để tiếp cận hiện trường.
Hướng đường thủy do lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế triển khai.
Sử dụng xuồng và cano vượt qua lòng hồ thủy điện Hương Điền.
Tại xã Hương Bình, huyện Phong Điền để vận chuyển hàng hóa cho công nhân.
Đang tập trung ở thủy điện Rào Trăng 4 và triển khai đưa những người mắc kẹt tại đây ra ngoài.
Trước đó tối ngày 13 tháng 10, Giám đốc Thủy điện Rào Trăng 3 Nguyễn Đại Thành cho biết.
Đơn vị đã ghi nhận có 3 trường hợp công nhân nhà máy thủy điện Rào Trăng 3 tử vong.
Do sạt lở núi vào ngày 12 tháng 10.
Đến sáng nay, lực lượng cứu nạn đã tiếp cận hiện trường vụ sạt lở.
Ở trạm kiểm lâm sông Bồ, tiểu khu 67 và khu vực sạt lở tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Với quyết tâm tìm được người ngay trong ngày hôm nay.
Khu vực bên ngoài có nhiều xe cứu thương đã túc trực sẵn sàng đón người.
Khu vực cứu hộ được phong tỏa thành nhiều lớp, báo chí chưa được phép tiếp cận hiện trường.
Liên quan đến hoạt động cứu hộ số công nhân mắc kẹt tại các thủy điện trên sông Bồ.
Gồm Rào Trăng 34, Alin 23. 9 giờ sáng nay đã có một máy bay trực thăng.
Thả lương thực và tổ cứu hộ tại thủy điện Alin 2.
Ngoài tổ chức tìm kiếm cứu hộ tại các điểm rào Trăng Ba, trạm kiểm lâm sông Bồ.
Sở Chỉ huy Tiền Phương cũng đã cho giả soát số lượng công nhân.
Tại các thủy điện, nhất là số có hoạt động di chuyển trong những ngày mưa lũ.
Trong khi đó, công an tỉnh Thừa Thiên Huế vào tối ngày 13 tháng 10 cho biết.
Là lực lượng đã triển khai phương án tiếp cận bằng đường thủy.
Theo chỉ đạo của Ban Chỉ huy tìm kiếm cứu nạn cứu hộ về sự cố sạt lở.
Tại thủy điện Rào Trăng Ba thuộc địa phận xã Phong Xuân, huyện Phong Điền.
Và đã tiếp cận cũng như là kết nối với thủy điện Rào Trăng 4.
Chuyển 5 công nhân bị thương tại đây về cấp cứu tại bệnh viện tỉnh.
Chiều 13 tháng 10, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã kết nối được với thủy điện Rào Trăng 4.
Được biết công nhân của thủy điện Rào Trăng 4 đều an toàn.
Tại đây đang có 40 công nhân từ thủy điện Rào Trăng Ba.
Trong đó có 3 chuyên gia người Ấn Độ vượt rừng sang tránh lũ.
Lượng lương thực ở đây còn sử dụng được khoảng một ngày.
Khu vực này nước chảy xiết, chỉ có thể tiếp cận bằng đường thủy.
Nhận tin, Ban Chỉ huy tìm kiếm cứu nạn cứu hộ đã chỉ đạo công an tỉnh.
Triển khai lực lượng tiếp cận ứng cứu.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã cử hai tổ công tác cùng hai cano chở theo lương thực.
Và đã tiếp cận được thủy điện Rào Trăng 4.
Sau khi cung ứng lương thực, hai tổ công tác đã đưa 5 công nhân đang bị thương về bệnh viện chữa trị.
Nhằm kịp thời chỉ đạo công tác tìm kiếm những người đã mất tích liên lạc.
Do tại đập thủy điện Rào Trăng Ba, xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thì từ tối ngày 13 đến sáng ngày 14 tháng 10, lãnh đạo các bộ quốc phòng.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Giao thông Vận tải đã đến Sở Chỉ huy Tiền phương.
Tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, chỉ đạo hỗ trợ triển khai công tác tìm kiếm.
Theo báo cáo đến thời điểm hiện nay, quân khu 4 và tỉnh Thừa Thiên Huế đã khắc phục được 7 trên 10 điểm sạt lở.
Và chỉ còn vài km nữa là có thể tiếp cận được khu vực rào Trăng Ba.
Sở Chỉ huy Tiền Phương cũng đã khảo sát địa hình và xây dựng các phương án ứng cứu một cách chặt chẽ.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng yêu cầu quân khu 4 sẵn sàng phương tiện, lực lượng y tế để cơ động vào vị trí khi đường đã được lưu thông.
Chỉ đạo Cục Cứu hộ Cứu nạn Bộ Quốc phòng cần huy động mọi phương tiện để hỗ trợ kịp thời cho tỉnh Thừa Thiên Huế tham gia tìm kiếm.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị phải huy động những lực lượng ứng cứu có trình độ và kỹ năng.
Có kinh nghiệm trong xử lý tình huống, phối hợp với người dân bản địa để nắm chắc địa hình.
Và quan trọng nhất là phải bảo đảm an toàn tuyệt đối trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đã sẵn sàng huy động phương tiện, thiết bị theo yêu cầu của ban chỉ đạo.
Sáng ngày 14 tháng 10, theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Là vào lúc 21 h 30 phút tối ngày hôm qua 13 tháng 10, các lực lượng chức năng và người dân địa phương.
Đã tìm thấy thi thể của một nạn nhân mất tích trong vụ chìm tàu do gió lốc của cơn bão số 6.
Nạn nhân được xác định là ông Nguyễn Diệp, 47 tuổi, ở thôn Xuân Mỹ, xã Tam Hải.
Huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Các lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của ông Diệp trong khoang của tàu cá QNA 90499 TS.
Hiện các lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục tổ chức tìm kiếm tung tích của anh Nguyễn Phúc Đạt, 23 tuổi.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin thì vào trước đó vào lúc 5 giờ sáng ngày 11 tháng 10.
Người dân địa phương phát hiện tàu cá số hiệu QNA 90499 TS bị chìm khi đang neo đậu trên sông tại thôn Xuân Mỹ, xã Tam Hải, giáp danh thôn Hòa Bình. Dưới sự chỉ đạo của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
tại thôn xuân mỹ xã tam hải giáp danh thôn hòa bình
Đâu, 14 điện lực thuộc 5 công ty điện lực còn lại sẽ tiến hành kiểm tra an toàn hệ thống hạ áp để cấp điện trở lại ngay cho người dân tới đó.
Ngày 14 tháng 10, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Con Tum cho biết.
Các ngành các đơn vị chức năng đã khẩn trương khắc phục hậu quả do mưa lũ, ổn định cuộc sống, cấp điện trở lại cho các hộ dân.
Tỉnh Con Tum đã chỉ đạo các đơn vị chức năng tập trung máy móc, phương tiện để khắc phục.
Đến nay, các tuyến đường đã cơ bản được khắc phục, bảo đảm việc đi lại cho người dân.
Các đơn vị của công ty điện lực Con Tum đã nhanh chóng xử lý sự cố mất điện do cây cối gãy đổ vào đường dây điện.
Đến tối ngày 13 tháng 10 đã cấp điện trở lại cho người dân.
Để giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả của đợt mưa lũ xảy ra trong những ngày qua.
Sau khi nước lũ rút, lực lượng vũ trang tỉnh Quảng Bình đã thành lập nhiều tổ nhóm công tác xuống các địa bàn bị ngập sâu.
Để giúp trường học, các khu dân cư dọn dẹp vệ sinh môi trường cũng như là xử lý nguồn nước.
Để đưa cuộc sống người dân dần ổn định trở lại bình thường. Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Điểm trường Xuân Lai thuộc trường mầm non Xuân Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Là một trong những khu vực bị nước lũ ngập sâu, nhiều bàn ghế đồ dùng học tập bị ướt hư hỏng.
Sau khi lũ rút, công an tỉnh Quảng Bình đã huy động lực lượng cùng với giáo viên tập trung dọn dẹp vệ sinh.
Thu gom rác thải làm sạch môi trường để các cháu trở lại trường. Trường mầm non Xuân Thủy có 3 điểm trường đều là đóng ở vùng thấp trũng, nước vô rất là sâu và đóng ngấm rất là nhiều ngày. Lực lượng giáo.
Viên toàn nữ rất là mỏng, công tác vệ sinh là gặp nhiều khó khăn, được lực lượng công an và các thôn, lãnh đạo các thôn, các bậc phụ huynh cùng giáo viên tổng dọn vệ sinh ở điểm trường Xuân Lai trong làm sạch sẽ trong một ngày gần nhất để các cháu được đến trường. Với phương châm nước rút đến đâu thì vệ sinh đến đó.
Những ngày này, công an quân sự và bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình cử hàng trăm cán bộ.
Chiến sĩ về các địa phương bị ngập lụt để giúp người dân dọn vệ sinh.
Phun thuốc diệt trùng, xử lý nguồn nước nhằm sớm đưa cuộc sống ổn định trở lại. Đoàn Thanh niên Công an tỉnh đã cử ra 10 đội hình, mỗi đội hình gồm 20 đồng chí với có sự phối hợp tham gia vừa với huyện đoàn, Đoàn Thanh niên Công an huyện và tiểu đoàn cảnh sát cơ động số 3 khu vực Bắc Trung Bộ. Thì chúng tôi.
Triển khai các đội hình địa bàn trọng điểm tại các trường mầm non và tiểu học để đến với bà con nhân dân khắc phục hậu quả. Tính đến thời điểm này, tỉnh Quảng Bình vẫn còn hơn 2.000 ngôi nhà bị ngập.
Tuy nhiên, thời tiết đã hết mưa và nước bắt đầu rút.
Công tác hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả mưa lũ đang được các lực lượng vũ trang thực hiện nhanh chóng.
Nhằm không để ai đói rét do hậu quả của mưa lũ.